Việc hỗ trợ phẫu thuật thay khớp miễn phí cho những bệnh nhân nghèo để họ sớm có thể vận động và đi lại là hết sức nhân văn và cần thiết.
Những ngày cuối tháng 3 và đầu tháng 4 năm 2019, tổ chức Operation Walk và Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 phối hợp tiến hành đợt phẫu thuật nhân đạo thay khớp háng, khớp gối cho nhiều bệnh nhân nghèo có bệnh lý tại khớp háng và khớp gối có chỉ định thay khớp nhân tạo.
Chương trình phẫu thuật nhân đạo này được tổ chức và thực hiện thường niên vào khoảng thời gian tháng 3 với số lượng khoảng 100 bệnh nhân nghèo mỗi đợt bởi các bác sĩ Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 dưới sự hỗ trợ của các chuyên gia bác sĩ của tổ chức Operation Walk. Đây là.

chương trình phẫu thuật nhân đạo này được tổ chức và thực hiện thường niên vào khoảng thời gian tháng ba với số lượng khoảng một trăm linh bệnh nhân nghèo mỗi đợt bởi các chuyên gia bác sĩ bệnh viện trung ương quân đội một trăm linh tám